Công an thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị cho biết vừa bắt quả tang một đối tượng vận chuyển trái phép 5.400 viên ma túy tổng hợp.
Cụ thể vào lúc 23 h 30 phút ngày 3 tháng 6, tại đường Lê Thế Hiếu thuộc khu phố 7, phường 1, thành phố Đông Hà.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Đông Hòa đã bắt quả tang đối tượng Hoàng Viết Dũng, 35 tuổi.
Ở thành phố Đông Hà đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ trong người và phương tiện của đối tượng 27 túi ni lông màu xanh.
Chứa tổng cộng 5.400 viên nén, hai điện thoại di động và số tiền 1.440.000 đồng cùng một số giấy tờ tùy thân.
Quá trình điều tra, đối tượng Hoàng Viết Dũng khai nhận các viên nén trên là hồng phiến.